Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 3 tháng 2, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội.
Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò đã tổ chức trưng bày chuyên đề mang tên Thắp lửa niềm tin.
Tổ hợp trưng bày tập trung giới thiệu về sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam là bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, dân tộc ta đã làm nên thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và giành thắng lợi trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp.
Từ năm 1946 đến năm 1954 và đế quốc Mỹ xâm lược từ năm 1954 đến năm 1975.
Lần đầu tiên những kỷ vật gắn bó với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và những đảng viên kiên trung của Đảng.
Từng bị địch bắt giam cầm trong các nhà tù thực dân đế quốc cũng được giới thiệu đến đông đảo công chúng.
Hơn 30 năm qua, tiến bước dưới cờ Đảng, người dân vẫn giữ trọn niềm tin đất nước sẽ phát triển nhanh và bền vững.
Theo mục tiêu cao đẹp.
Chủ tịch Hồ Chí Minh hằng mong ước, sự nghiệp đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo sẽ tiếp tục đạt được những thành tựu to lớn.
Trưng bày kéo dài đến hết ngày 29 tháng 2 năm 2020 tại di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò số 1 Hỏa Lò, Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội.